Tổng thống Joe Biden hôm 12 tháng 3 đã đạt đủ số phiếu đại biểu cần thiết để giành đề cử ứng viên tổng thống của Đảng Dân Chủ với chiến thắng quyết định ở bang Georgia.
Bang xoay chiều, vượt qua những lo ngại về khả năng lãnh đạo của ông từ ngay trong đảng của mình.
Theo đó, kịch bản tái đấu giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và người tiền nhiệm Donald Trump trong cuộc bầu cử cuối năm nay sẽ tạo ra điều chưa từng có trong hơn 70 năm qua.
Theo dự phóng của đài NBC News, Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm 12 tháng 3 theo giờ Mỹ đã giành đủ 1.968 phiếu đại biểu để chắc suất đại diện Đảng Dân Chủ tham gia cuộc đua vào Nhà Trắng năm nay.
Kết quả trên không có gì bất ngờ sau khi các đối thủ của ông Biden chọn đứng ngoài cuộc thay vì thách thức một tổng thống đương nhiệm, người đã từng đánh bại người tiền nhiệm Donald Trump.
Nhiều đảng viên Dân Chủ cho rằng ông Biden vẫn là ứng viên tốt nhất của đảng để đấu với ông Trump thêm một lần nữa.
Dù các cuộc thăm dò cho thấy tuổi tác vẫn là điểm yếu rõ ràng của ông Biden.
Bài phát biểu thông điệp liên bang dài 68 phút vào tuần trước đã phần nào trấn an cử tri về thể lực của ông.
Thách thức đối với ông Biden bây giờ là thu hút các cử tri dân chủ và độc lập, những người phần lớn không tin tưởng ông vì một số chính sách kinh tế và một loạt dự luật lưỡng đảng mà ông đề xuất trước Quốc hội.
Chiến dịch tranh cử của ông Biden cho biết đã huy động được 10 triệu USD trong vòng 24 giờ sau thông điệp liên bang của ông.
Qua đó giúp tăng thêm lợi thế tài chính của Đảng Dân Chủ so với Đảng Cộng Hòa.
Trong khi đó, ông Trump đang tiến rất gần đến chiến thắng trong Đảng Cộng Hòa, mở màn cho cuộc tái đấu với ông Biden.
Theo tờ The Washington Post, ông cần 1.215 phiếu đại biểu để chính thức giành được đề cử.
Theo hãng tin Reuters, kết quả về cơ bản đã được xác định trước sau khi đối thủ cuối cùng của ông Trump trong cuộc đua giành đề cử của Đảng Cộng hòa là cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Nikki Haley kết thúc chiến dịch tranh cử trong ngày bầu cử siêu thứ ba.
Sự kiện mà ông Trump giành chiến thắng ở 14 trong số 15 cuộc bỏ phiếu ở các bang.
Hiện ông đã đảm bảo được 1.132 phiếu bầu.
Các bang gồm Georgia, Hawaii, Mississippi và Washington đang tổ chức các cuộc bỏ phiếu của Đảng Cộng Hòa.
Tờ The Washington Post dự phóng ông sẽ giành được khoảng 161 phiếu đại biểu từ các bang này trong đêm 12 tháng 3 theo giờ Mỹ và vượt qua ngưỡng cần thiết để chiến thắng.
Donald Trump cũng đang trên đà đảm bảo sự đề cử của đảng mình bất chấp những trách nhiệm chính trị và thực tế nghiêm trọng của chính ông.
Cựu Tổng thống Đảng Cộng Hòa, bị cáo trong 4 vụ trọng tội.
Cũng đã thắng ở Georgia, nhưng chỉ ở ngưỡng cần thiết để giành được đề cử của Đảng Cộng Hòa, với số phiếu vẫn đang được thu thập trên khắp Mississippi, bang Washington và Hawaii.
Không còn nghi ngờ gì nữa rằng cuộc tổng tuyển cử mùa thu sẽ có cuộc tái đấu giữa hai vị tổng thống thiếu sót và không được lòng dân.
Trận tái đấu đầu tiên có sự góp mặt của hai tổng thống Mỹ kể từ năm 1912, gần như chắc chắn sẽ làm sâu sắc thêm sự chia rẽ về chính trị và văn hóa của quốc gia trong 8 tháng sắp tới.
Trước thêm cuộc bầu cử sơ bộ mới nhất.
Ông Trump thừa nhận Biden sẽ là ứng viên của Đảng Dân Chủ, ngay cả khi ông tung đòn tấn công mới vào tuổi tác của Tổng thống. Ông Trump nói về Biden trên CNBC: "Tôi cho rằng
Ông ấy sẽ là ứng cử viên, tôi là đối thủ duy nhất của ông ấy ngoài sự sống, chính sự sống. Cũng.
Đối thủ của ông ấy. Ông Biden cũng hướng phần lớn sự chú ý của mình vào ông Trump.
Người mà Tổng thống Đảng Dân Chủ mô tả là mối đe dọa nghiêm trọng đối với nền dân chủ trong thời gian dừng chiến dịch ở New Hampshire.
Ông cũng báo hiệu sự hiện diện mạnh mẽ hơn trên con đường tranh cử.
Khi đó, ông Biden vẫn bị đa số cử tri cho rằng ông đã quá lớn tuổi để phục vụ nhiệm kỳ 4 năm thứ hai.
Cuộc khủng hoảng đang diễn ra ở biên giới Mỹ-Mexico.
Nơi làn sóng người di cư xuất hiện, là một điểm yếu khác đối với Biden.
Nền kinh tế Mỹ như mọi khi sẽ là vấn đề trọng tâm của chiến dịch tranh cử.
Dưới thời của Tổng thống Biden, kinh tế Mỹ phát triển với áp lực lạm phát giảm bớt.
Và chứng khoán ở mức cao nhất mọi thời đại.
Tuy nhiên, các cuộc thăm dò cho thấy người Mỹ không sẵn lòng tin tưởng vào Tổng thống.
Và thất vọng về giá cao của các mặt hàng như thực phẩm sau đại dịch.
Ông cũng đang phải giải quyết sự bất đồng trong nội bộ phe cấp tiến của đảng mình.
Vốn rất tức giận vì ông không làm được gì nhiều hơn để ngăn chặn cuộc chiến của Israel.
Chống lại Hamas ở Gaza.
Tháng trước, tại Michigan, một cuộc biểu tình liên quan đến cuộc bỏ phiếu không cam kết.
Đã thu hút hơn 100.000 phiếu bầu và thực sự đã giành được hai đại biểu của Đảng Dân Chủ.
Theo đó, khi mà câu hỏi ai sẽ là người đại diện cho hai đảng Dân Chủ và Cộng Hòa.
Tham gia tranh cử tổng thống Mỹ vào cuối năm hai nghìn.
Coi như ngã ngũ. Sự quan tâm của cử tri giờ đây hướng vào chính sách đối nội đối ngoại.
Sẽ định hình hướng đi của nước Mỹ trong nhiệm kỳ tiếp theo.
Kinh tế là ưu tiên hàng đầu.
Với những chiến thắng liên tiếp trong ngày bầu cử siêu thứ ba vào mùng 5 tháng 3 vừa rồi.
Đương kim Tổng thống Joe Biden và cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đang gần tới màn tái đấu trong cuộc bầu cử tổng thống diễn ra vào tháng 11 sắp tới.
Trong ngày bầu cử siêu thứ ba, hàng triệu cử tri Mỹ đã bỏ phiếu bầu cử sơ bộ tại 15 bang.
Đây là ngày bỏ phiếu lớn nhất trong năm ngoài cuộc bầu cử tổng thống.
Khi có nhiều bang tổ chức bầu cử sơ bộ và họp kín trong quá trình lựa chọn ứng viên.
Ra tranh cử tổng thống của cả Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa.
Hiện ông Biden giành được 1.497 phiếu đại biểu và cần thêm 471 phiếu là cán mốc 1.968 phiếu đại biểu cần thiết.
Để giành tấm vé của Đảng Dân Chủ ra tranh cử.
Trong khi đó, ông Trump cần thêm 220 phiếu nữa là hội đủ 1.215 phiếu đại biểu cần thiết.
Để giành đề cử của Đảng Cộng Hòa.
Tuy nhiên, trên thực tế, hiện cả hai ông không còn đối thủ cạnh tranh trong nội bộ đảng của mình.
Và chỉ đợi quyết định đề cử chính thức tại Đại hội toàn quốc của Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa.
Trong bối cảnh đó, mọi sự chú ý của cử tri giờ chuyển sang những vấn đề mà nước Mỹ đang phải đối mặt.
Cũng như phương cách giải quyết của từng ứng cử viên.
Trước hết là các thách thức về kinh tế liên quan trực tiếp đến cuộc sống thường ngày của mỗi người.
Theo khảo sát của Trung tâm Nghiên cứu Pew, gần 75% số người được hỏi.
Coi củng cố nền kinh tế là ưu tiên hàng đầu, cao hơn bất cứ mục tiêu nào khác.
Về tổng thể, nền kinh tế Mỹ vẫn tăng trưởng tích cực.
Với tổng sản phẩm quốc nội GDP năm 2023 tăng vượt dự kiến, đạt 2,5.
Các nguy cơ về suy thoái được đẩy lùi, tiền lương tiếp tục đi lên và lạm phát đã giảm từ 9% xuống còn 3%.
Ông Mark Zandi, nhà kinh tế trưởng của Moody's Analytics, dự báo đến cuối năm 2024.
Lạm phát sẽ quay trở lại mức mục tiêu do Cục Dự trữ Liên bang đặt ra.
Dưới thời ông Biden, 15 triệu việc làm mới được tạo ra.
Trong đó 800.000 là trong lĩnh vực sản xuất và con số này vẫn đang tăng.
Triệu người Mỹ bắt đầu khởi nghiệp, trong khi tỷ lệ thất nghiệp đang ở mức thấp nhất trong nửa thế kỷ.
Tuy nhiên, theo thăm dò của tờ Wall Street Journal mới đây.
Nhiều cử tri vẫn lo ngại về chi phí sinh hoạt đắt đỏ, tăng trưởng không đồng đều, khoảng cách thu nhập ngày càng lớn.
Còn theo kết quả cuộc thăm dò của hãng tin CNN.
Có tới 48% số người được hỏi cho rằng nền kinh tế đầu tàu thế giới vẫn đang suy giảm.
Có tới 55% số người được hỏi cho rằng các quyết sách của chính quyền đương nhiệm đã khiến điều kiện kinh tế trong nước trở nên tồi tệ hơn.
Một số nhà kinh tế học cũng nhận định nền kinh tế Mỹ có thể vẫn chưa ngấm hết tác động.
Từ các động thái thắt chặt chính sách tiền tệ của việc FED thời gian qua.
Lý thuyết kinh tế thông thường cho thấy có thể phải mất tới 2 năm để biện pháp thắt chặt chính sách như vậy ngấm vào nền kinh tế.
Đồng nghĩa nền kinh tế có thể chịu áp lực giảm tốc trong năm nay.
Mối lo nhập cư bất hợp pháp và thách thức cạnh tranh toàn cầu.
Bên cạnh kinh tế, nhập cư bất hợp pháp cũng là một trong những tâm điểm thu hút sự chú ý của ngày càng nhiều cử tri.
Kết quả cuộc thăm dò dư luận của hãng Gallup cho thấy khoảng 28% số người được hỏi khẳng định nhập cư là vấn đề quan trọng nhất.
mà nước Mỹ phải đối mặt trong giai đoạn hiện nay, tăng đáng kể so với mức 9% vào tháng 8 năm 2023.
Việc cử tri Mỹ dành nhiều sự quan tâm cho vấn đề nhập cư là hoàn toàn dễ hiểu.
Dòng người di cư ở khu vực biên giới giữa Mexico và Mỹ đã tăng lên mức cao kỷ lục vào cuối năm ngoái.
Trong năm tài chính 2023, hơn 2,4 triệu người đã vào Mỹ trái phép từ Mexico.
Trong bối cảnh làn sóng nhập cư bất hợp pháp đang ngày càng trở nên khó kiểm soát.
Cả hai ứng viên là Tổng thống Joe Biden và cựu Tổng thống Donald Trump đều đưa ra giải pháp, nhưng cách tiếp cận có khác nhau.
Ông Biden muốn giải quyết vấn đề bằng cách rút ngắn thời gian xử lý hồ sơ của những người xin tị nạn vào Mỹ.
Từ 7 năm như hiện nay xuống còn 6 tháng.
Trong khi đó, ông Trump kiên quyết đòi trục xuất ngay những người tị nạn bất hợp pháp.
Chứ không chờ phải đến khi có phán quyết của tòa án, quy định đang bị những kẻ di cư bất hợp pháp lợi dụng để lưu trú ở Mỹ.
Chính sách đối ngoại của Mỹ cũng là vấn đề mà cử tri rất quan tâm.
Trong trường hợp Tổng thống Biden tái cử, nhiều khả năng ông sẽ tiếp tục xu hướng chính sách đối ngoại ủng hộ chủ nghĩa đa phương.
Nhưng mang tính thực dụng hơn nhằm củng cố vai trò dẫn dắt toàn cầu của Mỹ.
Chính quyền ông Biden chắc sẽ tiếp tục can dự sâu rộng với Liên Hợp Quốc, Liên minh châu Âu EU.
Tái tham gia các thỏa thuận toàn cầu về biến đổi khí hậu, năng lượng xanh.
Nhưng thực dụng hơn trong lĩnh vực kinh tế thương mại khi nỗ lực xây dựng các thể chế mới.
Như khuôn khổ kinh tế Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương vì thịnh vượng.
Thay vì thúc đẩy các thỏa thuận kiểu cũ hay các thỏa thuận thương mại song phương.
Trong khi đó, ông Trump hướng tới khẩu hiệu nước Mỹ trước tiên.
Sẵn sàng rút khỏi các tổ chức quốc tế nếu như ông cho rằng điều đó phù hợp với lợi ích nước Mỹ.
Trong quan hệ với Trung Quốc, dù đều tỏ ra cứng rắn nhưng chính sách của ông Biden và ông Trump có những khác biệt.
Ông Trump tuyên bố muốn cạnh tranh chứ không phải xung đột với Trung Quốc.
Nhưng chưa ai biết sự cạnh tranh ấy có hình hài như thế nào.
Hiện ông Biden đã mở rộng các biện pháp trừng phạt đối với Trung Quốc.
Xét theo một loạt vấn đề, từ vi phạm nhân quyền tới mối quan hệ của Trung Quốc với Nga.
Quan hệ Mỹ-Trung cũng trở nên căng thẳng do sự chỉ trích của Mỹ với các hành vi của Trung Quốc.
Ở các vùng tranh chấp trên Biển Đông, sự đe dọa quân sự đối với Đài Loan.
và khả năng cạnh tranh công nghệ ngày càng trở nên mạnh mẽ.
Trong khi đó, ông Trump cũng rất cứng rắn.
Khi còn đương nhiệm, ông Trump đã khởi động một cuộc chiến thương mại với Trung Quốc.
Gần đây, ông còn đe dọa sẽ áp thuế 60% đối với hàng hóa Trung Quốc nếu giành chiến thắng trong nhiệm kỳ tới.
Hiện tỷ lệ ủng hộ Tổng thống Biden tiếp tục tái đắc cử có vẻ thấp hơn cựu Tổng thống Trump.
Theo một số kết quả thăm dò dư luận mới nhất.
Ông Biden có khoảng 43-44% cơ hội tiếp tục ở lại Nhà Trắng.
Trong khi cựu Tổng thống Donald Trump nhỉnh hơn chút ít với 46.
Ông Trump đang có cơ hội lặp lại lịch sử lần thứ hai khi một tổng thống thất cử ra tranh cử.
Và giành chiến thắng trong cuộc bầu cử tiếp theo, giống cuộc bầu cử năm 1892.
Tuy nhiên, từ nay đến tháng 11 là thời điểm diễn ra bầu cử, sẽ còn nhiều diễn biến bất ngờ.